Tuy nhiên, vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 năm nay, lượng du khách đến với biển Quảng Bình đã tăng cao.
Điều này khiến cho hầu khắp các cơ sở lưu trú đều trong tình trạng là kín phòng, một dấu hiệu hồi phục đầy lạc quan của du lịch tỉnh Quảng Bình.
Ngay từ những ngày đầu của dịp nghỉ lễ, lượng du khách đổ về các bãi biển, các khu du lịch của Quảng Bình là khá lớn.
Chưa hết 4 tháng đầu năm 2017 nhưng lượng khách đến với Quảng Bình đã lên tới gần 880.000 lượt, tăng 4,1% so với cùng kỳ năm 2016.
Trong đó khách quốc tế ước đạt hơn 15 lượt, tăng 8,8% so với cùng kỳ. Tổng doanh thu du lịch đạt gần 1.000 tỷ đồng.
Dịp nghỉ lễ năm nay vào cuối tuần, thời gian nghỉ dài khiến dịch vụ lưu trú ở Quảng Bình càng khởi sắc hơn.
Theo dự kiến của Sở Du lịch Quảng Bình, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay sẽ có khoảng 160.000 lượt du khách đến với địa phương này.
Tăng 8,6 so với dịp cao điểm cùng kỳ năm 2015, cao hơn tới 95% so với cùng kỳ năm 2016.
Do đó, công suất sử dụng phòng của các khách sạn đạt khoảng 90%, riêng các khách sạn từ 3 sao trở lên đạt trên.
95%. Hiện tại cái lượng khách tại Sun Spa Resort thì cũng như mọi năm đã full cho cái dịp lễ này.
Tôi nghĩ rằng là đây sẽ là một cái tín hiệu rất là vui và du lịch Quảng Bình đang dần khôi phục trong năm 2019.
Và điều quan trọng là cái sự dịch chuyển của khách du lịch có sự cân bằng giữa là khách du lịch ở cái vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng và khách du lịch biển của thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Do đó chúng tôi nhận thấy thì mọi hoạt động của du lịch Quảng Bình đã trở lại bình thường.
Việc du khách ào ạt tới Quảng Bình dịp nghỉ lễ.
30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay đã khiến nhiều cơ sở lưu trú phải tính đến các dịch vụ lưu trú di động thông qua những lều bạt tại các homestay và thậm chí là trên các bãi biển.
Bên cạnh đó, ngày 29 tháng 4, đường bay nối liền Hải Phòng Quảng Bình sẽ chính thức đi vào hoạt động.
Tiếp đó là đường bay Chiang Mai, Thái Lan, Quảng Bình.
Đây tiếp tục là những đòn bẩy góp phần phát huy những tiềm năng du lịch của Quảng Bình.